Trong 3 ngày tới ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Trời chuyển mát mẻ hơn với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to trong vòng 3 ngày tới.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Quý vị và bà con cần phải cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ giảm về ngưỡng dễ chịu, không quá mức là 32 độ.
Còn đối với khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, ở phần phía Bắc sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và nắng nóng tại khu vực này cũng sẽ kết thúc.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rông rải rác, nắng nóng thuyên giảm hơn.
Nhiệt độ cao nhất là 33 cho đến 36 độ.
Hai ngày tiếp theo mưa vẫn duy trì và nhiệt độ sẽ giảm tiếp.
Về mức là 31 ba mươi bốn độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Vào ban ngày mưa sẽ giảm hơn, trời chuyển nắng.
Nắng nóng suy giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở ngưỡng là 32 cho đến 35 độ.
Ở Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông từ diện giải rác.
Sau tăng lên diện nhiều nơi.
cục bộ có nơi có mưa to với thời gian mưa.
Tập trung chính vào chiều và tối.
Trong mưa rông cần phải hết sức đề phòng.
Với các hiện tượng như lốc xét hay gió giật mạnh đi kèm.
Nhiệt độ chỉ giao động từ 29 đến 32 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông tăng cường trong thời gian tới.
Tập trung chính vào chiều tối.
Trong mưa rông cần phải hết sức đề phòng.
Với hiện tượng lốc xét và gió giật mạnh đi kèm.
Nhiệt độ chỉ giao động từ 30 đến 34 độ.